Trước diễn biến phức tạp của vấn đề ngộ độc thực phẩm thời gian gần đây, ngày 3 tháng 5, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện số 44.
Gạch chéo cd gạch ngang ttg yêu cầu các cán bộ, ngành, địa phương triển khai các biện pháp ngăn ngừa, xử lý ngộ độc thực phẩm.
Đặc biệt, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai chỉ đạo các ngành chức năng trên địa bàn tập trung.
Cứu chữa các bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm xảy ra tại thành phố Long Khánh, đảm bảo tốt nhất cho sức khỏe người dân.
Công điện này nêu rõ, năm 2023, toàn quốc ghi nhận 125 vụ ngộ độc thực phẩm, làm trên 2,1 ngàn người mắc và 28 người tử vong, tăng so với năm.
Gần đây trên cả nước vẫn ghi nhận một số vụ ngộ độc, đặc biệt là vụ ngộ độc xảy ra tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai vào ngày 30 tháng
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế chỉ đạo đẩy mạnh thông tin, tuyên truyền về nguy cơ ngộ độc thực phẩm.
Và phòng ngừa ngộ độc thực phẩm, nhất là tại các điểm, khu du lịch, nhà ăn tập thể của trường học, khu công nghiệp, thức ăn đường phố.
Thực hiện đầy đủ có hiệu quả các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn, khắc phục sự cố về an toàn thực phẩm.
Truy xuất nguồn gốc thực phẩm, thu hồi và xử lý đối với thực phẩm không đảm bảo an toàn theo đúng quy định.
Bộ Y tế cần tăng cường công tác kiểm tra việc chấp hành pháp luật về an toàn thực phẩm, xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định.
Nghiên cứu xây dựng và sử dụng có hiệu quả hệ thống cảnh báo sự cố an toàn thực phẩm theo đúng quy định.
Chỉ đạo cấp cứu điều trị kịp thời cho người bị ngộ độc thực phẩm, bảo đảm tốt nhất cho sức khỏe, tính mạng người dân khi xảy ra ngộ độc thực phẩm.
Bộ Y tế, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương tổ chức thực hiện chương trình giám sát.
Phòng ngừa ngăn chặn sự cố an toàn thực phẩm và công tác phân tích nguy cơ với an toàn thực phẩm thuộc lĩnh vực phân công quản lý theo đúng quy định.
Thủ tướng Chính phủ giao cho Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chịu trách nhiệm quản lý an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Các địa phương cần để thường xuyên tổ chức đánh giá nguy cơ mất an toàn thực phẩm và triển khai các biện pháp cần thiết nhằm ngăn ngừa ngộ độc thực phẩm.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, xử lý nghiêm các tổ chức, cá nhân vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm trên địa bàn quản lý.
Liên quan đến vụ việc này, trao đổi với phóng viên, giám đốc Sở Y tế Lê Quang Trung cho biết.
Nếu số ca nhập viện còn tiếp tục gia tăng, sẽ chuyển bệnh nhân về các trung tâm y tế, phòng khám đa khoa tư nhân lân cận.
Trường hợp có nhiều ca bệnh nặng sẽ chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất hoặc mời tuyến trên để hỗ trợ chuyên môn.
Cũng trong chiều ngày 2 tháng 5, Sở Y tế cũng có công văn hỏa tốc yêu cầu các bệnh viện tăng cường công tác điều trị vụ ngộ độc thực phẩm do ăn bánh mì.
Khẩn trương điều tra xác định rõ nguyên nhân vụ việc.
Giám đốc Sở Y tế đã đề nghị Giám đốc Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai tập trung tối đa nguồn lực.
Bố trí đầy đủ bác sĩ, thuốc men, trang thiết bị, vật tư y tế, tích cực điều trị cho các bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm để giảm thiểu tối đa do ảnh hưởng xấu tới sức khỏe tính mạng của người bệnh.
Phối hợp chặt chẽ với các bệnh viện đa khoa Đồng Nai, Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất và các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế tại khu vực phía Nam trong việc chuyển tuyến, hội chẩn chuyên môn, khám chữa bệnh từ xa nếu cần thiết.
Sở Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh cũng chỉ đạo các đơn vị liên quan đình chỉ ngay cơ sở bánh mì nghi ngộ độc thực phẩm trên địa bàn, kiểm tra điều kiện an toàn thực phẩm đối với cơ sở trên, phát hiện có sai phạm cần để xử lý nghiêm theo quy định. Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Đồng Nai cũng phải phối hợp với các đơn vị liên quan khẩn trương làm rõ, điều tra nguyên nhân của vụ ngộ độc theo quy định.

đã chỉ đạo làm rõ việc này. Cũng theo ông Quang, thành phố đã chỉ đạo các đơn vị liên quan và địa phương phối hợp kiểm tra các nơi kinh doanh dịch vụ ăn uống khác trên địa bàn. Đối với các trường hợp chưa được cấp giấy phép chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm thì kiên quyết đình chỉ hoạt động kinh doanh.
Tuyên truyền, hướng dẫn các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống đảm bảo vệ sinh, điều kiện an toàn thực phẩm, thực hiện nghiêm việc quản lý nguồn gốc nguyên liệu thực phẩm, kiểm nghiệm ba bước, lưu mẫu vật phẩm và vệ sinh cho các khâu chế biến.
Tuyên truyền cho người dân về kiến thức an toàn thực phẩm và biện pháp phòng chống ngộ độc thực phẩm.
Qua đó nâng cao nhận thức, thay đổi hành vi, thói quen không đảm bảo an toàn thực phẩm trong lựa chọn, sử dụng sản phẩm và sử dụng thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.